Được mùa mất giá, được giá mất mùa là thực trạng nhiều năm qua tại các làng muối truyền thống xã Xuân Bình và Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Năm nay, thời tiết nắng nóng, đầu vụ, muối cho năng suất cao, diêm dân phấn khởi với hy vọng phần nào vơi đi khó khăn.
Thế nhưng đến thời điểm này thì hoàn toàn ngược lại, giá muối xuống quá thấp, thương lái ít mua, nhiều diêm dân bỏ hoang ruộng muối hoặc chuyển sang nuôi trồng thủy sản.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các làng nghề làm muối lâu đời tại Phú Yên.
Một lứa muối 5 ngày, gia đình ông Phạm Dân ở xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên thu được 30 bao, tương đương 1,5 tấn, cao nhất trong vài năm trở lại đây.
Thế nhưng hiện nay giá muối lao dốc và chỉ còn 600 đồng một kg. Sau khi trừ các khoản chi phí, gia đình ông Dân ngậm ngùi cầm về chỉ vỏn vẹn 100.000 đồng.
Năm ngoái thì mất mùa thì nó lại có giá, là có sao vậy được 70-80 ngàn một bao. Thì năm nay là dân ở đây là mới làm lên.
Người con lúa hai lúa mà muối thị trường bây giờ là có 30 ngàn, 20 ngàn bao à. Thì dân có thể là nên mơ là một hai lần nữa là dân nó bỏ ruộng, chứ không có điều kiện là đỡ đời sống. Giá muối thấp kỷ lục, chỉ bằng một nửa của năm 2017. Giá nhân công tăng, bán cho thương lái chẳng mấy ai mua.
Diêm dân gặp khó, chất muối trắng đồng.
Ngậm ngùi bỏ tiền mua bạt phủ tránh mưa.
Những ngày đầu tháng 5 trời càng nắng gắt, một lứa muối chỉ còn 4 ngày là cho thu.
Thế nhưng tại hai làng muối lớn nhất tỉnh Phú Yên là Lệ Uyên, xã Xuân Phương và Tuyết Diêm, xã Xuân Bình.
Diêm dân phải chất muối thành từng đống, chờ giá lên. Có người bỏ ruộng vì không còn kiên nhẫn sau nhiều năm làm muối bấp bênh.
Năm 2017, địa phương này có 183 hectare muối, đạt tổng sản lượng hơn 11 tấn.
Thế nhưng năm nay, cánh đồng muối chỉ còn khoảng một.
Nguyên nhân là do nhiều diêm dân bỏ hoang ruộng hoặc chuyển sang cải tạo làm hồ nuôi tôm.
Đây là thực trạng tái diễn nhiều năm qua, nhưng các cấp chính quyền của tỉnh Phú Yên vẫn chưa tìm ra lời giải.